Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa giao các sở ngành, lực lượng chức năng có liên quan.
Sớm di rời các hạng mục công trình không đúng mục đích tại công viên 23 tháng 9 quận Nhất.
Trả lại mặt bằng để quy hoạch xây dựng lại công viên theo đúng công năng.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải nghiên cứu phương án bố trí tạm bến xe buýt và bãi giữ xe hai bánh.
Đang tồn tại trong công viên. Sở Văn hóa và Thể thao bàn giao mặt bằng khu sân khấu Sen Hồng.
Trước khi triển khai xây dựng lại công viên. Sở Quy hoạch Kiến trúc trong quý 1.
Kết quả thiết kế quy hoạch chi tiết 1/500 công viên 23 tháng 9.
Theo kế hoạch, sau khi được xây dựng lại, quỹ đất mặt bằng của công viên 23 tháng 9.
Chỉ sử dụng đúng mục đích chức năng là công viên cây xanh, không được tổ chức các sự kiện.
Như hội chợ, triển lãm hay kinh doanh mua bán.
Công viên 23 tháng 9 có tổng diện tích gần 11 hecta, gồm các khu A, B và C.
Mặt bằng công viên đang được nhiều đơn vị kinh doanh khai thác không đúng công năng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo chấm dứt các hoạt động này.
Chậm nhất đến trước ngày 30 tháng 4 năm 2019 phải di dời các hạng mục công trình ra khỏi công viên.